Ngày 18 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh có 2.350 bệnh nhân Covid-19 nặng phải thở máy.
Thì ngày 22 tháng 9 giảm chỉ còn 2.056 người.
Và đó là một tín hiệu lạc quan trong hành trình tiến tới bình thường mới tại thành phố Hồ Chí Minh.
Từ 18 h ngày 21 tháng 9 đến 18 h ngày 22 tháng 9.
Thành phố Hồ Chí Minh đã lấy hơn 820 mẫu xét nghiệm.
Trong đó gần 5 mẫu đơn và 5 mẫu gộp.
Số mẫu làm xét nghiệm nhanh kháng nguyên là gần 800 ngàn.
Từ đầu dịch đến nay, đây là số mẫu xét nghiệm kỷ lục mà thành phố lấy được trong một ngày.
Trong những ngày qua, số bệnh nhân thở máy do Covid-19 cũng giảm đáng kể.
Theo đó, ngày 18 tháng 9 có 3.250 bệnh nhân phải thở máy.
Thì đến ngày 22 tháng 9 chỉ còn 2.056 người.
Sắp tới, để chăm sóc tốt nhất cho bệnh nhân F trong bối cảnh bình thường mới.
Thành phố sẽ thành lập tổ hướng dẫn chăm sóc f tại nhà.
Bên cạnh các tổ quân y, trạm y tế là động thái tăng cường và hỗ trợ tốt nhất cho F tại nhà.